Đi lễ chùa đầu năm mới là một trong những nét đẹp văn hóa của người dân Việt Nam mỗi dịp Tết đến xuân về.
Những ngày này, tại nhiều khu đền chùa đã có rất đông du khách đến để du xuân và đi lễ.
Tuy nhiên, những hình ảnh như người dân vô tư đốt thắp hương bừa bãi trái với quy định.
Hoặc mặc các loại trang phục không phù hợp với nơi tôn nghiêm, thờ cúng đã gây phản cảm vẫn còn xuất hiện tại các đền chùa.
Mong bà con hành hương từ xa lưu ý trước khi bước vào bên trong cung chính điện.
Mỗi người chỉ cầm trên tay một nén nhang nhỏ để tỏ lòng thành đối với bà.
Không nên đốt nhang nến và đèn cầy vào bên trong khu vực chính điện. Chùa Bà.
Núi Bà Đen, tỉnh Tây Ninh, mặc quy định, mặc thông báo, người đi chùa không mấy bận tâm.
Phải đốt và thắp thật nhiều hương thì mới được trời Phật ban phước lành.
Chính suy nghĩ sai lầm đó mà những hình ảnh phản cảm này đã diễn ra thường xuyên.
Tôi thì tôi thích đốt nhiều nhang, nhiều hương lên để có nhiều khói.
Thì mình nghĩ là ơn trên trời Phật sẽ phù hộ mình nhiều hơn.
Bên cạnh việc đốt hương thật nhiều là tình trạng thắp hương bừa bãi.
Cắm vào bất cứ nơi nào tự mình cho là linh thiêng, bất chấp quy định như thế này.
Nếu có lòng thành thì chỉ cần thắp một nén nhang là đủ.
Bởi vì một niệm thì thông cả tam giới, cho nên không cần phải thắp nhiều nhang.
Và khi vào trong chùa thì chúng ta có thể đến từng cái bệ Phật để lạy Phật, để cầu nguyện.
Nhưng mà nếu ở chỗ những cái tượng Phật đó.
Mà không có.
Để bát nhang thì chúng ta không nên cắm.
Chúng ta chỉ cấm những nơi nào có để bát nhang mà thôi.
Còn đây là hình ảnh tại chùa Trấn Quốc, thành phố Hà Nội.
Người dân vô tư mặc váy ngắn, trang phục phản cảm tại nơi thờ cúng tâm linh.
Vấn đề này đã được phản ánh khá nhiều trên các phương tiện truyền thông.
Tuy nhiên hầu như năm nào Tết đến cũng đều tái diễn.
Người dân nên tự ý thức giữ gìn nét đẹp văn hóa của dân tộc.
Đừng để những hình ảnh phản cảm làm ảnh hưởng đến nơi trang nghiêm, thờ cúng tâm linh.